Trong chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Phú Yên, sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Chính phủ đã dự hội nghị xúc tiến đầu tư năm 2018.
Dự hội nghị tại Phú Yên, địa phương đầu tiên của cả nước tổ chức xúc tiến đầu tư trong năm 2015.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sự nỗ lực vươn lên của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân trong tỉnh.
Ngoài các ưu đãi theo quy định của Chính phủ, năm 2018, tỉnh Phú Yên tiếp tục tập trung quyết liệt cải cách hành chính.
Tạo chuyển biến mạnh mẽ theo hướng phục vụ, hỗ trợ doanh nghiệp, nhà đầu tư ở mọi lĩnh vực, thời điểm.
Đặc biệt là công nghệ tự động trong công nghiệp, năng lượng tái tạo, nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Các loại hình du lịch sinh thái biển đảo, văn hóa lịch sử nghỉ dưỡng, đầu tư kết cấu hạ tầng và đô thị.
Một số dự án tỉnh Phú Yên kêu gọi đầu tư như khu du lịch vui chơi giải trí, thể thao cấp Vịnh Xuân Đài.
Khu du lịch sinh thái nghỉ dưỡng cao nguyên Vân Hòa, dự án cảng cá ngừ chuyên dụng.
Chợ đầu mối cá ngừ tỉnh Phú Yên, dự án đầu tư kinh doanh hạ tầng khu công nghiệp hóa dầu.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, từ năm 2011 đến năm 2017, Phú Yên tiếp nhận 284 dự án đầu tư, trong đó có 19 dự án FDI. Ngành công nghiệp có 144 dự án, ngành thương mại và dịch vụ là 115 dự án. Những cái yếu tố mà thiên thời địa lợi nhân hòa là chúng tôi phải rà soát lại hết. Cái gì môi trường đầu tư thì phải.
trong đó có mười chín dự án fdi ngành công nghiệp có một trăm bốn mươi bốn dự án ngành thương mại và dịch vụ là một trăm mười năm dự án
Dự hội nghị xúc tiến đầu tư tại Phú Yên, địa phương tổ chức xúc tiến đầu tiên của cả nước năm 2018.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sự nỗ lực vươn lên của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân trong tỉnh.
Thủ tướng nhấn mạnh. Trước hết, cả hệ thống chính trị, từ đội ngũ lãnh đạo đến các cấp thừa hành, phải có sự đồng sức, đồng lòng, chung lưng, đấu cặp để cùng nhau.
Đối với doanh nghiệp, Thủ tướng đề nghị các nhà đầu tư bằng năng lực, trí tuệ, kinh nghiệm và bản lĩnh.
Để chuyển hóa những tiềm năng lợi thế của Phú Yên thành những sản phẩm, công trình cụ thể.
Thành giá trị cụ thể, tạo động lực phát triển cho Phú Yên, góp phần phát triển đất nước.
Về phía chính phủ, Thủ tướng cam kết tạo điều kiện hết sức thuận lợi cho các nhà đầu tư.
Những vướng mắc cản trở trong việc triển khai dự án hoặc khi nhận thấy quy hoạch chính sách lạc hậu.
Không phù hợp với yêu cầu phát triển trong giai đoạn mới, chính phủ sẽ sẵn sàng tháo gỡ.
Tại hội nghị này, tỉnh Phú Yên trao quyết định chủ trương đầu tư cho 18 dự án với tổng vốn đầu tư hơn 15.000 tỷ đồng.
Một dự án tiếp cận, khảo sát với số vốn là gần 60.000 tỷ đồng.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Chính phủ đã có buổi làm việc.
Với lãnh đạo tỉnh Phú Yên về tình hình phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng năm 2018.